Vào khoảng 5 giờ sáng nay, một vụ cháy đã xảy ra tại ngôi nhà trong hẻm ở phố Nguyễn Chính.
Đám cháy xảy ra khi có ba người ở trong nhà, gồm ba bà cháu, người bà khoảng 60 tuổi và hai cháu nhỏ.
Cả ba đã bị thiệt mạng sau vụ việc. Đến khoảng 6 giờ sáng, đám cháy đã được khống chế.
Nguyên nhân ban đầu theo cơ quan điều tra là do sự cố chập điện, lực lượng chức năng đang tiếp tục điều tra về vụ việc.